Thuận, cường độ nắng không mạnh nên nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi 35 độ và về chiều tối có mưa dông cục bộ. Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, 24 giờ tới vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần. Vì thế mà thời tiết chủ yếu ở khu vực là nắng gián đoạn vào ban ngày. Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ và Nam Bộ là 31 đến 34 độ. Những cơn mưa dông xuất hiện ở nhiều nơi về chiều và tối, cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ về tố, lốc và gió giật mạnh, cũng như là nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông. Chuyển sang những thông tin thời tiết biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa và giữa Biển Đông, phổ biến có mưa rào và dông, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp 5. Khu vực phía Nam Biển Đông, bao gồm huyện đảo Trường Sa, phổ biến có mưa rào và dông, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 32 độ. Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 26 đến 37 độ.